Cũng như các lĩnh vực văn hóa giải trí khác, loại hình nghệ thuật sân khấu phải tạm dừng tổ chức biểu diễn phục vụ công chúng để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, công việc luyện tập và sáng tạo của họ không ngừng lại.
Nhiều nghệ sĩ và đơn vị nghệ thuật vẫn lặng lẽ dồn sức cho những tác phẩm mới, sẵn sàng ra mắt khán giả khi mùa dịch qua đi.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, các hoạt động văn hóa nghệ thuật giải trí bị đóng băng.
Nhưng đây lại là cơ hội để các đoàn nghệ thuật hoàn thiện những kịch bản giang dở, sáng tạo thêm nhiều tác phẩm hay và ý nghĩa.
Với Liên đoàn Siếc Việt Nam, do đặc thù công việc, các nghệ sĩ hàng ngày vẫn không ngừng hoạt động chăm sóc và huấn luyện những thú cưng.
Cả công nhân cũng cắt cử nhau để ra để chăm sóc cho số thú ăn rồi luyện tập, bởi vì con thú nó cũng khác, nếu như không rèn luyện tập hàng ngày thì sẽ coi như là không thể biểu diễn được. Thế và đặc biệt là các nghệ sĩ thì chúng tôi cũng có đưa ra những giải pháp và các nghệ sĩ mà tiết mục cá nhân thì thường thường có thể tập luyện không tốn thời gian và không tốn diện tích ấy, thì có thể tập cá nhân ở nhà.
Các tác phẩm của chúng tôi, các đạo diễn đã bắt đầu phải làm việc với ekip sáng tạo và phải chuẩn bị tất cả các cái khâu làm tiền đề cho cái việc mà xây dựng những cái tác phẩm mới.
Khi mà đại dịch được dập tắt thì bắt đầu ngay lập tức sẽ vào để rèn luyện.
Trong công cuộc chống dịch như chống giặc đầy cam.
Go, thử thách quyết liệt của toàn dân tộc, là chất liệu cao quý cho nghệ sĩ sáng tạo.
Trong cái lúc mà các nghệ sĩ nhà hát chèo Việt Nam cách ly xã hội cũng có những cái sáng tạo nhất định như là cùng liên kết với một số nghệ sĩ ở các đoàn chèo khác.
Chúng tôi đã thu âm những tác phẩm, những bài hát tại nhà rồi chuyển cho nhau tạo thành một cái video clip.
Có cái nội dung là tuyên truyền.
Chống dịch và ca ngợi.